8 đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy. Tiếp tục kiểm tra tại hai phòng nghỉ của quán hát, lực lượng công an bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm. Hiện cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng. Một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra vào rạng sáng ngày hôm qua tại xã Yên Đĩnh, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn. Hậu quả là khiến một người tử vong.
Trong lúc ăn nhậu giữa Ma Văn Hữu chú tại bản Nà Khon, xã Yên Đĩnh và Nông Hồng Đăng chú tại xã Thanh Bình đã xảy ra xô xát.
Hữu đã dùng dao đâm Đăng rồi bỏ chạy. Tuy được đưa đi cấp cứu nhưng Đăng đã tử vong do vết thương quá nặng ở vùng ngực phải.
Đến 2 giờ 30 phút sáng cùng ngày, Hữu đã được người nhà đưa đến cơ quan công an để đầu thú.
Liên quan đến vụ người nhà bệnh nhân hành hung bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Nghệ An, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố 3 bị can gồm Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Thanh Đa và Nguyễn Văn Thủy cùng trú tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, bác sĩ Nguyễn Thành Luân, khoa hồi sức tích cực chống độc thuộc Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An đang làm thủ tục cho một nữ bệnh nhân lên tuyến trên.
Lúc này, nhóm người nhà của bệnh nhân nữ đã yêu cầu phải có bác sĩ đi cùng chuyến xe cấp cứu và được bác sĩ Luân giải thích là theo quy định của bệnh viện thì không có bác sĩ đi cùng mà thay vào đó có nhân viên y tế.
Vừa dứt lời, bác sĩ Luân bị nhóm người trên lao tới hành hung, ném máy đo huyết áp, chửi bới và gây cảnh náo loạn trong bệnh viện.
Ngày 26 tháng 2, nhóm nghi can tới cơ quan điều tra đầu thú, thừa nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, thiết bị các kết cấu hạ tầng giao thông như là.
Biển báo hiệu, tín hiệu đèn, lưới chống chói, nắp cống thoát nước, tường hộ lang mềm trên các trục tuyến giao thông.
Đóng một vai trò vô cùng quan trọng, góp phần cảnh báo giao thông, phòng ngừa những rủi ro cho người đi đường.
Và để đầu tư cho việc này thì ngân sách nhà nước phải bỏ ra một số tiền không hề nhỏ.
Thế nhưng hàng loạt các thiết bị giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi lại bị các đối tượng hám lợi, bất chấp pháp luật, lén lút trộm cắp, phá hoại.
Không chỉ làm thiệt hại tài sản của nhà nước mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông, và những hành vi này cần phải bị xử lý nghiêm minh.
Đèn chớp vàng cảnh báo có gắn tấm pin năng lượng mặt trời đã bị kẻ gian đánh cắp.
Giờ nó chỉ còn trơ lại trụ đèn và mất hoàn toàn tác dụng là dùng để cảnh báo nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mỗi khi đi qua ngã tư giao cắt giữa đường tỉnh 621 và Võ Văn Kiệt.
Bức xúc, phẫn nộ là tâm trạng chung của nhiều người.
Khi phải chứng kiến thiết bị giao thông bị kẻ xấu trộm cắp.
Rất nhiều trụ đèn giao thông cũng chịu chung số phận.
Có trụ đèn chớp vàng.
Dù còn đèn nhưng tấm pin năng lượng thì bị đánh cắp nên không thể hoạt động.
Còn đây là hàng loạt nắp cống thoát nước bị mất trộm.
Cảnh tượng này không chỉ diễn ra tuyến đường Trường Sa, thành phố Quảng Ngãi.
Mà còn ở nhiều tuyến giao thông khác trên địa bàn tỉnh cũng rơi vào tình trạng tương tự.
Người dân phải sống trong tâm trạng vừa bức xúc vừa bất an khi ra đường.
Mà thiết bị giao thông phục vụ cho sự tham gia giao thông an toàn của họ bị mất hàng loạt.
Trong khi đó, chính quyền các địa phương chưa thật sự làm tốt công tác phối hợp để ngăn chặn tình trạng lấy cắp thiết bị giao thông. Hái mà bắt trộm được, trộm cắp được là coi như mình trừng phạt xứng đáng thôi. Mấy đồng bạc đó mà không.
để ngăn chặn tình trạng lấy cắp thiết bị giao thông
Việc khôi phục lại nó được đi lại an toàn trong cái thời gian sắp tới.
Nếu mà các lực lượng chức năng xử lý triệt để.
Thì cũng một phần nào đó hạn chế được cái khả năng mất cắp trong cái thời gian tiếp theo.
Đánh cắp thiết bị giao thông, hành vi này không những vi phạm pháp luật.
Mà còn gây nguy hiểm trực tiếp tới tính mạng của người tham gia giao thông.
Khi các thiết bị cảnh báo giao thông không còn tác dụng.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi cần rốt ráo điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng này theo luật.
Để chấm dứt nạn mất cắp, phá hoại các thiết bị giao thông đang diễn ra hiện nay.
Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù vào đầu năm 2000.
Nhưng một đối tượng trú tại quận Liên Triểu vẫn ngựa quen đường cũ.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Vân.
Trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 27 tháng 4, Vân đến khu vực chợ đêm ở phường An Hải Tây, quận Sơn Trà.
Thấy một du khách người Hàn Quốc đang mua quả lưu niệm nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Lợi dụng hai du khách đang chọn đồ, Quân tiến tới lục túi xách lấy chiếc ví ở bên trong.
Phát hiện sự việc, nữ du khách đã hô hoán người dân truy bắt được đối tượng.
Và bàn giao cho công an quận Sơn Trà.
Tại cơ quan công an, Vân khai nhận trước khi thực hiện vụ trộm này.
Đối tượng đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm tài sản khác.
Hoạt động làm bằng cấp chứng chỉ giả không phải là mới, tuy nhiên có tính chất phức tạp.
Dù cơ quan chức năng đã liên tiếp bắt giữ, triệt phá nhiều ổ nhóm đường dây sản xuất.
Buôn bán văn bằng chứng chỉ giả nhưng dường như thì vẫn như muối bỏ bể.
Khi mà hoạt động này vẫn đang diễn ra rất công khai ngay trên mạng xã hội.
Nhiều trang web quảng cáo giao bán đủ các loại bằng cấp chứng chỉ.
Từ bằng tốt nghiệp cấp 3 cho tới cả bằng thạc sĩ, tiến sĩ.
Chỉ cần trao đổi nhanh qua điện thoại thì người cần sẽ nhận được lời hứa.
Chắc chắn sẽ có được một tấm bằng như yêu cầu.
Vào Google gõ từ khóa làm bằng đại học, ngay lập tức ra hàng triệu kết quả.
Với lời quảng cáo, bằng đại học chuẩn 100%, làm bằng đại học giá 3 triệu.
Nhận làm bằng đại học giá rẻ và rất nhiều lời chào khác xoay quanh việc quảng cáo.
Giao bán bằng cấp, chứng chỉ.
Trường nào cũng có và đủ các thể loại bằng cấp, chứng chỉ, từ trung cấp, cao đẳng.
Thậm chí là thạc sĩ, tiến sĩ.
Với những lời hứa và cam kết uy tín, tin cậy. Thậm chí tại các website đều có mục hotline.
Tư vấn trực tuyến và miễn phí.
Truy cập vào web chuyên làm bằng cấp.net, hình quảng cáo, giao bán hiện rõ ngay trước mắt như thế này.
Khi truy cập vào website này, sẽ có chế độ tự động nhắn tin chào hỏi và xin số điện thoại của người truy cập.
Sau khi cho số điện thoại, người truy cập sẽ nhận được tin nhắn mời chào như thế này.
Làm theo hướng dẫn giao dịch qua Zalo, câu chuyện mua bán bằng cấp dần được hé mở với cách thức không thể dễ dàng hơn để có được một chiếc bằng đại học.
Không cần đi học, không cần nộp hồ sơ và cũng không cần gặp gỡ.
Chỉ cần gửi đầy đủ thông tin cá nhân như thế này thì người có nhu cầu sẽ có chiếc bằng mong muốn với giá là 3 triệu đồng.
Sau thời gian nhanh nhất là một ngày, muộn nhất cũng chỉ 2 ngày.
Khi có nhu cầu làm bằng Đại học Luật Hà Nội và muốn được xem qua mẫu bằng của trường.
Thì ngay lập tức tài khoản Zalo gửi lại tấm bằng mẫu này.
Chỉ qua vài tin nhắn trên Zalo, việc trao đổi là một chiếc bằng đại học đã hoàn thiện.
Cơ quan chức năng đánh giá, các đối tượng trong đường dây làm bằng cấp giả có hệ thống sản xuất phôi rất tối tân, tinh vi và khó phát hiện bằng mắt thường. Nếu mà người mắt thường bình thường.
Chúng ta nhìn không thể phát hiện ra là cái bằng này bằng giả. Đối tượng sử dụng những cái công cụ là rất là tối tân và chúng tôi download cái phần mềm trên mạng về và những cái văn bằng giả, những cái phôi bằng là rất là nét.
Là các đối tượng là đã sản xuất, trực tiếp sản xuất và mang đi tiêu thụ.
Mới đây, một đường dây làm giả bằng tốt nghiệp của các trường đại học, sổ văn bằng, chứng chỉ giả, sản xuất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được đưa đi tiêu thụ khắp các tỉnh, thành trên cả nước, vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đấu tranh triệt xóa thành công. Qua vụ việc này,
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân không mua bằng cấp qua mạng xã hội.
Đối tượng làm giả thì là gây ra cái hệ lụy rất lớn với cả những cái cơ quan, những cái nơi mà người ta tuyển dụng những con người đấy.
Để xảy ra những cái việc mà những người không xứng đáng thì ngồi nhầm vào những cái vị trí và gây ra cái hệ lụy rất lớn cho xã hội.
Để ngăn chặn tình trạng làm bằng cấp giả, sau đó giao bán trên mạng, không chỉ có sự vào cuộc từ cơ quan chức năng.
Mà mỗi người dân cần nhận thức được hành vi mua bằng cấp giả cũng chính là vi phạm.
Đồng thời tiếp tay cho các đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày thứ hai diễn ra Đại lễ Phật đản Vesak 2019.
Tiếp tục với những nội dung về hội thảo, các sự kiện văn hóa, Đại lễ Phật đản vẫn còn đón hàng nghìn du khách Phật tử trong nước và quốc tế.
Và trong sự kiện quốc tế đối ngoại quan trọng của đất nước lần này đã có rất nhiều câu chuyện, hình ảnh đẹp xuất hiện.
Trong đó thì những câu chuyện, những hình ảnh về các chiến sĩ công an túc trực bảo vệ an ninh trật tự, an toàn giao thông cho đại lễ là một ví dụ.
Trong ngày diễn ra khai mạc đại lễ Vesak có khoảng hơn 100.000 đại biểu Phật tử về chùa Tam Trúc.
Có các nguyên thủ quốc gia, lãnh đạo Đảng, nhà nước, các đoàn khách quốc tế và cả người dân, Phật tử.
An ninh trật tự, an toàn giao thông trở thành một áp lực rất lớn.
Và các lực lượng của công an, họ là cảnh sát cơ động, cảnh vệ, giao thông, an ninh, dưới cái nắng gay gắt.
Khi mà mọi người tìm cách tránh thì họ vẫn phải căng mình để làm việc.
Anh em ở đây ứng trực thì 24/24, thay phiên nhau cắt cử từng ca, đảm bảo an ninh trật tự do Đảng, Nhà nước giao cho.
Tỉnh, lãnh đạo phòng triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc.
Bản thân tôi cùng cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã được quán triệt tinh thần.
Phải đảm bảo an toàn cho các đoàn đại biểu quốc tế, đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đến dự các chương trình, các hội nghị tại khu vực chùa Tam Trúc.
Không chỉ là những chiến sĩ nam, những người được ví như bóng hồng cũng vất vả không kém.
Các đồng chí cũng phải tham gia phân luồng, hướng dẫn, điều tiết giao thông.

đồ trong lúc đi ăn tưởng sẽ không tìm thấy nữa thế nhưng sau khi trình báo sự việc lên công an tỉnh hà nam và chỉ ba mươi phút sau
Cảm ơn lãnh đạo tỉnh Hà Nam cũng như là các vị an ninh tỉnh Hà Nam, công an tỉnh Hà Nam và địa phương.
Đã kịp thời tìm được cái vật dụng tôi đã bị thất lạc. Rất là cảm ơn tất cả các vị.
Các cái chiến sĩ nói chung là lực lượng cảnh sát rất là nhiều và phải để duy trì cái trật tự, rồi xe cộ, rồi là hàng vạn người Phật tử các nơi đến để đảm bảo an ninh.
Nói chung trong cái ngày lễ Vesak để tôn thêm cái hình ảnh đẹp cho Việt Nam chúng ta tổ chức cái đại lễ Vesak lần thứ ba tại chùa Tam Chúc.
Với trách nhiệm của mình, những chiến sĩ công an nhân dân đã góp một phần tạo nên sự thành công của Đại lễ Phật đản.
Vesak 2019. Vất vả nhưng các chiến sĩ công an đã nhận được phần thưởng xứng đáng, đó là sự ghi nhận của người dân, của những người tham gia đại lễ Phật đản.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Đăng Phương sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Thuận Yên, xã Nghĩa Dũng, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên trước cánh mũi phải.
Và đối tượng Bế Thị Xuyên, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại số 129 tổ 4 khối 10, thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Còn về tội vận chuyển hàng cấm, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Văn Viện, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Đạn, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm trên cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.